Dân tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Dũng 18 năm tù.
Về tội giết người, 4 năm tù về tội hủy hoại tài sản, tổng hợp hình phạt là 22 năm tù.
Theo cáo trạng, đầu năm 2020, Dũng chung sống như vợ chồng với Võ Thị Nga.
Tại nhà con ruột của Nga tên là Mừng ở phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Do nghi ngờ Nga ngoại tình, sáng sớm ngày 5 tháng 9, khi mọi người đã ngủ say.
Dũng mang theo một ổ khóa và ba chai xăng từ nơi thuê trọ đến khóa cửa ngoài.
Và phóng hỏa đốt nhà Mừng rồi bỏ trốn. Vụ hỏa hoạn khiến Nga thương tật 36.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử còn buộc Dũng có trách nhiệm bồi thường cho Mừng số tiền.
Trên 12.800.000 đồng.